Khối không khí lạnh chi phối Bắc Bộ có cường độ ổn định và suy yếu dần.
Do vậy thời tiết ở khu vực này trong ngày mai phổ biến là không mưa.
Trời chuyển nắng ấm và nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 22 hai mươi năm độ.
Có nơi cao hơn, trời chỉ còn xe lạnh về đêm và sáng.
Trái với thời tiết đẹp ở Bắc Bộ thì nhiều nơi tại Trung Bộ sẽ có thời tiết xấu.
Trong vòng 24 giờ tới, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Sẽ có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi năm độ.
Nhưng từ các tỉnh Quảng Trị trở vào cho đến Phú Yên sẽ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Từ Khánh Hòa vào đến Bình Thuận là từ 29 đến 32 độ.
Thưa quý vị, từ nay cho đến ngày 25 tháng 10.
Trên các sông ở Quảng Nam, Bình Định và Con Tum xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt ở vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Ngãi.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Vu Gia, Quảng Nam.
Lên mức là báo động 2 cho đến báo động 3.
Sông Thu Bồn Quảng Nam, các sông ở Bình Định, sông Đa Bla ở Con Tum.
Lên mức là báo động 1, báo động 2, có sông lên trên báo động 2.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều trong khoảng thời gian chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên sẽ là từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Ở trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông nhiều nơi, gió lần lượt có hướng đông bắc cấp 4, cấp 5.
Và Tây Bắc là cấp bốn.
Nhiệt độ tại Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức là 31 độ.
Tại khu vực Hà Nội trời nhiều mây, không mưa, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 18 đến 25 độ.